Thưa quý vị, mua bán vận chuyển 1 kg ma túy tổng hợp từ Tiền Giang lên Lâm Đồng tiêu thụ.
Một nhóm đối tượng vừa bị lực lượng phối hợp công an hai tỉnh Lâm Đồng và Tiền Giang bắt giữ.
Tiến hành dừng xe ô tô do Nguyễn Phát Tài điều khiển chở theo Nguyễn Thị Ý Nhi cùng chú ở tỉnh Long An.
Trên quốc lộ 20 đoạn qua huyện Di Linh, lực lượng công an đã phát hiện nhiều gói tinh thể màu trắng.
Có tổng trọng lượng 1 kg nghi là ma túy tổng hợp.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Vinh Quang chú tỉnh Tiền Giang là đối tượng chủ mưu.
Cầm đầu đường dây vận chuyển ma túy từ vào Lâm Đồng để tiêu thụ.
Ngay trong đêm, các trinh sát đã đến Tiền Giang phối hợp với công an sở tại khám xét nơi ở của Quang.
Phát hiện thu giữ 40 bịch nước vui và một bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng, nghi là ma túy tổng hợp.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam ba đối tượng trên để điều tra.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Cũng vừa bắt quả tang ba đối tượng cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói, lực lượng công an còn phát hiện trên xe của các đối tượng có lượng lớn hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Các đối tượng là Bùi Văn Phúc chú tỉnh Quảng Ngãi, Đặng Văn Đạt và Phạm Ngọc Thạch cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Vào tối ngày 11 tháng 1, Phúc và Đạt đã bị bắt quả tang cùng 5 viên thuốc lắc và 3 gói kentamin.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục tạm giữ đối với Thạch.
Ngoài số ma túy trên, cơ quan công an còn thu giữ 22 cây dao tự chế, hai gậy bóng chảy, một tuyếp kim loại trên xe ô tô do Phúc điều khiển.
Phúc và Đạt thừa nhận do có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên cho nên cả hai đã chuẩn bị số hung khí nói trên để đi đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục công an quận Hải Châu tiến hành điều tra làm rõ.

phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh hà nam
An tỉnh Hà Nam cho biết vừa tiếp nhận và thu hồi một khẩu súng do người dân tự giác giao nộp.
Trước đó, trên đường đi làm về tại tuyến đường tránh quốc lộ 1A đoạn qua huyện Kim Bảng.
Anh Trần Văn Hưng trú tại thành phố Phủ Lý đã phát hiện ở ven đường có một vật thể giống khẩu súng.
Sau khi kiểm tra thì xác định đó là một khẩu súng loại bắn đạn hoa cải.
Ngay sau đó anh Hưng đã mang khẩu súng đến để giao nộp cho cơ quan công an.
Trên đường đi gặp tổ công tác cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Nên anh Hưng đã báo cáo sự việc và được tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiếp nhận.
Biểu dương hành động tự giác và thực hiện các thủ tục giao nộp, thu hồi khẩu súng theo quy định của pháp luật.
Cố tình đâm cảnh sát giao thông, dừng xe chắn cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết gây ách tắc trên tuyến đường.
Đó là hành vi của Nguyễn Văn Chí, chú tỉnh Nam Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự chống người thi hành công vụ đối với Trí.
Vào sáng ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát giao thông phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận.
Làm nhiệm vụ kiểm tra phương tiện tại quốc lộ 1 đoạn qua xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Đã chặn dừng xe ô tô tải do Trí điều khiển.
Tuy nhiên, Trí không chấp hành yêu cầu xuất trình giấy tờ xe và điều khiển xe rời đi.
Khi lực lượng chức năng phối hợp chốt chặn.
Trí đã liều lĩnh điều khiển xe lao thẳng vào các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Và rất may không xảy ra thương vong.
Sau khi truy đuổi khoảng 20 km, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được xe tải.
Thế nhưng Trí tiếp tục có hành vi chống đối, cho xe dừng ngang giữa đường gây ủn tắc giao thông trên cao tốc.
Người phụ nữ đi cùng xe với Trí, cùng với Trí đã xuống lớn tiếng tranh cãi.
Hiện tài xế và phương tiện đã bị tạm giữ để phục vụ điều tra.
Thưa quý vị, ghi nhận hành động dũng cảm tấn công trấn áp tội phạm của đồng chí Trần Duy Hùng.
Phó trưởng công an phường Thủy Vân, tp Huế.
Chiều ngày 13 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên trung tá đối với đồng chí Trần Duy Hùng.
Đồng thời hỗ trợ gia đình đồng chí Trần Duy Hùng số tiền 100 triệu đồng.
Trích từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Trước đó khoảng 18 h ngày 12 tháng 1, tiếp nhận thông tin từ người dân.
Về việc đối tượng Nguyễn Tấn Sang sinh năm 1999.
Chú phường Thủy Vân có biểu hiện loạn thần và có hành vi gây dối.
Đồng chí Trần Duy Hùng lập tức đến hiện trường để xử lý vụ việc.
Trong lúc làm nhiệm vụ, anh bị đối tượng Sang dùng dao đâm trọng thương.
Và đã hy sinh sau đó do vết thương nặng, mất nhiều máu.
Sau khi xảy ra vụ việc, đối tượng Sang đã bị bắt giữ.
Công an tp Huế và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có mặt tại hiện trường để khám nghiệm và điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, mọi sự hy sinh vì xã hội đều đáng trân trọng.
Và nhất là sự hy sinh đó lại diễn ra giữa thời bình.
Để bảo vệ cuộc sống thanh bình cho nhân dân.
Sự ra đi của đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Là tấm gương quả cảm về tinh thần xả thân vì nhân dân phục vụ.
Để lại niềm cảm phục và xót thương vô hạn đối với gia đình.
Đồng chí, đồng đội, với nhân dân.
6 giờ 30.
Phút ngày 13 tháng 1.
Lá cờ Tổ quốc ôm lấy thi thể người chiến sĩ trẻ.
Đã giữ trọn lời thề, sẵn sàng xả thân vì nhân dân phục vụ.
Nỗi đau không thể gọi thành tên của người mẹ già.
Của người vợ trẻ và đứa con thơ.
Nỗi đau của những người ở lại.
Đồng chí Trần Duy Hùng lớn lên trong một gia đình truyền.
đồng chí trần duy hùng phó trưởng công an tp huế
Nhiều những đóng góp cống hiến. Sự ra đi của anh không chỉ là nỗi đau, nỗi mất mát to lớn của
Gia đình, đồng đội, mà còn là niềm tiếc thương vô hạn của nhân dân, nơi anh gắn bó và làm việc.
Gian phòng làm việc của Đại úy Trần Duy Hùng tại trụ sở công an phường Thủy Vân.
Cốc cà phê vẫn còn nguyên. Anh chưa kịp uống để kịp xuống hiện trường ngay khi nhận tin báo từ.
Đồng đội, sự trống vắng đến quặn thắt. Nhưng nỗi đau sẽ biến thành động lực.
Để đồng đội làm tiếp những nhiệm vụ anh đang còn dở dang. Với sự ra đi của đồng chí thực sự là một mất mát rất là lớn đối với công an phường cũng như là đối với lực lượng công an toàn tỉnh. Chúng tôi cũng học hỏi cái tinh thần dũng cảm của đồng chí để cố gắng hoàn thành tốt các cái nhiệm vụ được giao. Sau khi đồng chí Hùng ra đi thì Đảng ủy ban giám đốc đã họp cái đêm và sẽ tổ chức một đợt học tập noi gương.
Và chắc chắn đồng chí đồng đội sẽ thay anh để chia sẻ, đồng hành với gia đình nhỏ mà anh còn rất nhiều.
Điều phải trăn trở, dẫu biết rằng nỗi đau này khó có thể nguôi ngoai với những người ở lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố vụ án hình sự nhận hối.
Lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601S, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh.
Tỉnh Quảng Ngãi. Cùng với khởi tố vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cũng.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601S và hai đăng kiểm viên. Trước đó, tháng 7.
Năm ngoái, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố Nguyễn Thanh Trung, sinh năm 1986.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602D thuộc Công ty Cổ phần Thuận Phát và Phạm.
Minh Hiếu, sinh năm 1988, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 7602D, địa chỉ thôn Năng Tây.
Ba, xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi. Các đối tượng bị khởi tố về tội giả mạo trong.
Công tác. Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Trực, cán bộ.
Ban Quản lý rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi.
Thi hành công vụ. Kết quả điều tra ban đầu cho thấy năm 2019, Hoàng Văn Trực là phó giám đốc ban quản lý rừng.
Đặc dụng Phong Quang có trụ sở tại tổ 9 phường Quang Trung, thành phố Hà Giang. Trong quá trình tổ chức.
Thực hiện phương án thí điểm giao khoán gắn biển cây gỗ nghiến để quản lý tại khu bảo tồn thiên nhiên Phong Quang.
Trực đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái công vụ, gây thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước với số tiền hơn 600 triệu đồng.
Bước đầu, Hoàng Văn Trực đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Lợi dụng sự chủ quan mất cảnh giác của người dân để tài sản ở ngoài xe mô tô mà không có người trông giữ.
Trần Thanh Phong sinh năm 1984.
Chú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, liền tiếp cận trộm cắp đem đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Trước đó, trưa ngày 7 tháng 1 năm nay, Công an phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên tiếp nhận tin báo của một người dân.
Về việc bị kẻ gian lấy trộm túi xách để trên xe mô tô.
Bên trong có một điện thoại di động trị giá hơn 6 triệu đồng và khoảng 3 triệu đồng tiền mặt.
Vào cuộc điều tra, đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, công an phường Mỹ Long đã xác định và bắt giữ Phong.
Khi đang trên đường tìm nơi tiêu thụ tài sản vừa trộm được.
Được biết, Phong là đối tượng nghiện ma túy, từng có nhiều tiền án tiền sự.
Một nhóm 7 đối tượng đang tổ chức đánh bạc vừa bị công an huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã phát hiện thu giữ gần 80 triệu đồng cùng nhiều tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện công an huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và bốn đối tượng về hành vi đánh bạc.
Thưa quý vị, đội ngũ những người làm báo Việt Nam ngày càng khẳng định mạnh mẽ vai trò không thể thay thế của báo chí.
Trong thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của cơ chế thị trường, báo chí nước ta đã và đang đối mặt với một số thể chế và hạn chế và nhược điểm.
Liên quan đến đạo đức nghề nghiệp của một số người làm báo.
Vấn đề đạo đức trong báo chí càng trở nên quan trọng hơn khi xã hội đang phải đối mặt với sự lan truyền nhanh chóng.
Của tin tức giả mạo.
Thông tin sai lệch thông qua mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác.
Vậy cần làm gì để lan tỏa và phát huy giá trị đạo đức nghề nghiệp của người làm báo?
Trong chương trình Vấn đề Chính sách ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ bình luận của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Giảng viên cao cấp Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Đe dọa cưỡng đoạt tiền của doanh nghiệp.
Số tiền có thể là vài chục triệu hoặc hàng trăm triệu, thậm chí là hơn thế.
Dẫu biết rằng đây chỉ là những kẻ sâu mọt trong làng báo chí Việt Nam hôm nay.
Tuy nhiên, các vi phạm này lại gây tổn thương sâu sắc tới niềm tin của công chúng, làm ảnh hưởng tới uy tín của người làm báo chân chính.
Cục Báo chí đã từng kêu gọi người dân và doanh nghiệp nếu phát hiện đối tượng nào nhân danh tác nghiệp báo chí để nhũng nhiễu.
hãy tổ giác thông tin qua đường dây nóng tám trăm sáu mươi năm hai mươi tám hai mươi tám hai mươi tám
Và mới đây nhất, Hội Nhà báo Việt Nam cũng đã ban hành công văn yêu cầu chấn chỉnh hiện tượng phóng viên.
Cộng tác viên một số cơ quan báo chí lợi dụng danh nghĩa báo chí để hoạt động trái pháp luật, sách nhiễu cơ quan, doanh nghiệp, địa phương. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Thưa ông, ông có thể cho biết đạo đức nghề làm báo là gì và vấn đề đạo đức thì có ảnh hưởng như thế nào đến hoạt động báo chí ạ? Chúng ta thấy rằng là cũng có rất nhiều người nói rằng báo chí là quyền lực thứ tư, đúng không ạ? Thì đấy là cách nói gọi là dân gian.
Nhưng chúng ta cũng thấy là đúng là báo chí truyền thông cũng có một quyền lực nhất định.
Nếu như nhà báo mà không có đạo đức ấy, một là anh đi gọi là thu thập tin tức không chính xác.
Anh đưa lên sai thì đã là ảnh hưởng không tốt đến gọi là đơn vị, cơ quan hoặc cá nhân nào đó rồi.
Nhưng mà nếu như những nhà báo mà vô đạo đức mà lại trục lợi trong vấn đề gọi là đưa tin của mình.
Thì người ta còn có thể là sử dụng những cái gọi là thông tin mà xấu về một đơn vị, cơ quan, cá nhân nào đó.
Để người ta tống tiền.
Với những nhà báo mà không có đạo đức như vậy và bút không sắc lòng không trong như vậy.
Thì rõ ràng là họ đã dung túng những cái gọi là vi phạm khuyết điểm hoặc là dung túng những người vi phạm luật pháp.
Đồng thời là căn dựa vào cái lợi dụng vào cái vi phạm luật pháp đó của những đơn vị, cơ quan và cá nhân đó.
Để họ trục lợi cá nhân cho họ thì điều đó là luật pháp sẽ trừng trị rất là nghiêm khắc.
Vâng, thưa ông, hiện nay đối với vấn đề đạo đức báo chí thì chúng ta có những cái quy định cụ thể như thế nào ạ?
Trong luật báo chí thì có rất nhiều điều, nhưng mà trong điều 25 là quy định rất là rõ là quyền hạn, nghĩa vụ và trách nhiệm của nhà báo.
Thế còn trong cái gọi là quy định của Hội Nhà báo Việt Nam về gọi là đạo đức của người làm báo thì người ta cũng quy định rất là tỉ mỉ.
Là người làm báo là cái người mà phải có một cái gọi là sự nhìn nhận đúng đắn, đưa tin trung thực, chính xác và chịu trách nhiệm xã hội cao.
Đồng thời nữa là không được làm cái gì sai trái, không được lợi dụng cái quyền hay là lợi dụng cái chức năng nhiệm vụ của báo chí.
Để mà trục lợi, để mà có thể là nâng người này hoặc là để mà lại hạ người kia, hoặc là buộc người ta phải có một cái chi phí mãi lộ gì đó cho mình.
Mình mới đưa tin cho nó gọi là hay và đúng chẳng hạn.
Thì tất cả những điều ý là trong cái về mặt đạo đức nghề nghiệp thì cả luật báo chí cũng như là cái gọi là quy định của Hội báo chí Việt Nam.
Đều nhấn mạnh đến cái sự trung thực, cái gọi là sự gọi là khách quan, đồng thời là trách nhiệm xã hội của người làm báo.
Như vậy là chúng ta đã có những cái quy định rất là cụ thể.
Về vấn đề đạo đức báo chí. Tuy nhiên vẫn có những cái sai phạm xảy ra.
Vậy thì đâu sẽ là giải pháp để phòng ngừa vấn đề này ạ?
Có thể có tới gọi là gần 20.000 nhà báo ở trên cả đất nước chúng ta là rất là nhiệt tình, rất là tâm huyết, rất là cống hiến cho đất nước rất là nhiều.
Thế nhưng mà cũng có một số nhà báo nào đó, đúng không ạ? Thì vi phạm những cái đạo đức rất là cơ bản của nhà báo.
Và qua theo dõi cũng như qua trải nghiệm thực tế thì tôi thấy đây là phần lớn là những nhà báo trẻ vừa vào nghề được.
thì một là kinh nghiệm
Kinh nghiệm chưa có, hai là cũng có những cái gọi là háo hức với cái quyền lực, háo danh và háo tiền, cho nên là vi phạm.
Một điểm nữa là những cái trường hợp mà vi phạm đó thường là những cái báo rất là nhỏ.
Rõ ràng là công tác quản lý báo chí, quản lý nhà nước về báo chí của chúng ta cần phải thắt chặt hơn nữa.
Cần phải củng cố hơn nữa để làm sao thường xuyên theo dõi, thường xuyên đánh giá phẩm chất đạo đức.
Và giúp đỡ các nhà báo, đặc biệt là các nhà báo trẻ để mà có thể vững bước đi trên con đường sự nghiệp của mình đi đến thành công.
Và thực hiện.
Đúng cái tôn chỉ mục đích cũng như đạo đức nghề nghiệp báo chí, một cái nghề rất là vinh dự và rất là vẻ vang.
Vậy thì để phòng ngừa những cái sai phạm trong vi phạm báo chí thì điều quan trọng nhất liệu có phải là vấn đề nâng cao đạo đức cho người làm báo, đúng không thưa ông?
Chúng ta cũng cần phải phân loại cán bộ báo chí ở các tòa báo.
Có những cán bộ gọi là rất là bản lĩnh rồi, rất là giỏi rồi.
Đúng không ạ?
Thì điều đó họ gần như là cái gọi là những cán bộ chủ chốt của các tòa báo rồi.
Thì chúng ta gọi là phải dựa vào những cái nhà báo gọi là có uy tín đó để làm tấm gương cho những nhà báo trẻ.
Và đặc biệt là trong quá trình gọi là bồi dưỡng đào tạo cũng như là triển khai hoạt động tác nghiệp ấy, thì lãnh đạo của các tòa báo cũng như là lãnh đạo của hội nhà báo và các cơ quan báo chí cần phải quan tâm đến cán bộ trẻ nhiều hơn nữa.
Về mặt chuyên môn và đặc biệt là về mặt tư cách đạo đức, để luôn luôn nhắc nhở họ là họ cần phải làm gì đó để cho nó đúng với lại cái gọi là cái nghề nghiệp.
Cũng như là đạo đức của nghề báo chí đã quy định, để tránh tình trạng là quyền lực đến tay sớm quá và họ gọi là không biết sử dụng những cái gọi đó vào những cái gọi là nhiệm vụ tốt đẹp và có ích cho xã hội mà lại gọi là đi chệch hướng.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Sau đây là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 96 năm 2023 quy định chi tiết một số điều của luật khám bệnh chữa bệnh, trong đó quy định thời gian thực hành để cấp giấy phép hành nghề khám chữa bệnh.
Cụ thể, thời gian thực hành khám bệnh chữa bệnh đối với chức danh bác sĩ là 12 tháng, trong đó thời gian thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh là 9 tháng.
Thời gian thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh về hồi sức cấp cứu là 3 tháng.
Đối với chức danh y sĩ là 9 tháng, trong đó thời gian thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh là 6 tháng.
Thời gian thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh về hồi sức cấp cứu là 3 tháng.
Sở Y tế Tp Hcm thống nhất đề xuất các cơ quan kinh doanh dược phẩm không bán hàng qua livestream.
Do việc kinh doanh dược trực tuyến chưa được pháp luật công nhận.
Vì thế bán thuốc qua hình thức livestream là vi phạm pháp luật.
Các cơ sở đã được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược.
Được phép kinh doanh dược theo phương thức thương mại điện tử.
Thông qua website, ứng dụng bán hàng, sàn giao dịch điện tử được cấp phép bởi ngành công thương.
Tuy nhiên, các cơ sở này cũng không được bán trên nền tảng mạng xã hội, livestream trực tuyến.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tăng cường kiểm tra giám sát không để xảy ra tình trạng đốt rơm rạ.
Đặc biệt là tại các khu vực gần quốc lộ, tỉnh lộ, sân bay Nội Bài.
Trong đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cần tăng cường các biện pháp quản lý nhà nước.
Đối với hoạt động đốt rơm rạ ảnh hưởng tới môi trường.
Phối hợp với các ngành liên quan nghiên cứu đề xuất các công nghệ phù hợp.
Phục vụ việc thu gom, vận chuyển và các biện pháp xử lý rơm rạ.
Theo hướng thân thiện với môi trường, bảo đảm sức khỏe cộng đồng.